Bộ Tài chính vừa thông tin về công tác quản lý tài chính doanh nghiệp và cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp trong 10 tháng đầu năm 2016.
Theo Bộ Tài chính, trong 10 tháng qua, thoái vốn tại 5 lĩnh vực nhạy cảm lãi 3,1 nghìn tỷ đồng.
Theo đó, lũy kế đến hết tháng 10 năm 2016 đã có 51 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Về tình hình thực hiện thoái vốn, Bộ Tài chính cho biết trong 10 tháng năm 2016, các tập đoàn, tổng công ty, đơn vị đã thoái 3,3 nghìn tỷ đồng vốn tại 5 lĩnh vực nhạy cảm và lĩnh vực khác, thu về 6,4 nghìn tỷ đồng.
Bán phần vốn nhà nước thu về quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp trung ương được 3,2 nghìn tỷ đồng.